Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết, sau cơn bão số 9, toàn tỉnh có 13 trường hợp bị thương, không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên là vùng tâm bão nên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại rất nặng về tài sản.
Ngôi nhà bị thiệt hại hoàn toàn, hơn 140.000 ngôi nhà bị tốc mái, 450 trường học, 70 cơ sở y tế bị hư hỏng, nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chia sẻ với những thiệt hại của địa phương và yêu cầu công an các đơn vị tiếp tục phát huy.
Vai trò xung kích đi đầu giúp người dân sửa chữa nhà cửa, thông đường, khắc phục thiệt hại để mau chóng trở lại với cuộc sống bình thường. Từ lãnh đạo tỉnh cho đến các sở ban ngành địa phương, đặc biệt là đánh giá.

Thứ trưởng cũng cho biết, tuy cơn bão số 10 đã suy yếu nhưng vẫn gây mưa lớn ở nhiều địa phương, trong đó có tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy, lực lượng công an tuyệt đối không được chủ quan, túc trực 100% để sẵn sàng ứng phó với bão và hỗ trợ người dân khi cần thiết.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng cho Công an tỉnh Quảng Ngãi một cano, 50 áo phao, 50 mũ cối, 100 bộ áo mưa.
Cùng nhiều đèn pin, loa pin để phục vụ tốt cho công tác phòng chống bão lũ.
Cũng trong chiều nay, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đến.
Thăm và hỗ trợ những hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi cơn bão số 9 tại tỉnh Quảng Ngãi.
Thứ trưởng bày tỏ sự cảm thông và chia sẻ sâu sắc với những thiệt hại của người dân và mong muốn bà con có thể nhanh chóng khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã làm việc tại Công an huyện Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ về công tác khắc phục hậu quả thiên tai và sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 10.
Bắc Trà My là một trong những huyện miền núi bị ảnh hưởng nặng nề của cơn bão số 9 vừa qua.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng bão số 9 đã khiến nhiều nhà dân tại đây bị sụp đổ, tốc mái, mùa màng mất trắng, hàng loạt gia súc gia cầm bị cuốn trôi.
Nhiều xã trên địa bàn đang bị chia cắt, cô lập do sạt lở đất.
Công an các địa phương, đặc biệt là công an xã, đang bám dân, bám bản để hỗ trợ người dân sửa chữa lại nhà cửa, thông đường, khắc phục thiệt hại để mau chóng trở lại với cuộc sống bình thường.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chia sẻ sâu sắc với những mất mát của người dân, ghi nhận sự nỗ lực của công an các đơn vị và mong muốn lực lượng công an phát huy hơn nữa vai trò xung kích đi đầu để trở thành chỗ dựa vững chắc cho nhân dân. Và là lực lượng từ đầu năm đến nay thì cũng không để xảy ra cái tình hình tình huống gì phức tạp nghiêm trọng. Trong bão lũ, các đồng chí đã thể hiện được cái vai trò đầu tàu gương mẫu, xông pha vào những cái nơi khó khăn gian khổ nhất, và thực sự là lực lượng công an là lực lượng cứu dân nhiều nhất.
Phát hiện 28 đối tượng có liên quan hành vi đá gà ăn tiền. Tại thời điểm bị bắt quả tang, lực lượng đã thực hiện tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, hơn 14 triệu đồng cùng một số tang vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà trên được tổ chức trên phần đất trống có nhiều lối thoát.
Đa số có đối tượng là người địa phương và một số địa bàn giáp ranh tụ tập về đây tham gia đá gà ăn tiền.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong tháng 10 vừa qua, Công an tp Hcm đã điều tra khám phá 268 vụ phạm pháp hình sự, bắt giữ 545 đối tượng.
Mặc dù tội phạm hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh được kéo giảm đáng kể, nhưng tội phạm cướp giật trên đường phố vẫn còn diễn biến phức tạp.
Gây ra nhiều vụ cướp khiến người dân lo lắng. Loại tội phạm này thường hoạt động bộc phát và hầu hết đều dương tính với chất ma túy.
Theo thực tế, mặc dù tội phạm hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh được kéo giảm đáng kể, nhưng tình trạng cướp giật trên đường phố vẫn còn tái diễn trên địa bàn.
Như vụ việc vừa xảy ra tại quận Bình Tân, hai thanh niên giật túi xách của người phụ nữ khiến nạn nhân ngã úp mặt xuống đường.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thừa nhận đã gây ra vụ cướp do cần tiền tiêu xài.
Theo đánh giá của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, loại tội phạm này đã chuyển đặc điểm sang hoạt động bộc phát.
Tùy theo sơ hở của người dân, nhưng chúng cũng liều lĩnh sẵn sàng phạm tội nguy hiểm hơn để tẩu thoát.

Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vừa qua, Công an tp Hcm áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Vừa bí mật vừa công khai trong việc quản lý giám sát các đối tượng.
Tuy nhiên, với sự liều lĩnh và manh động nên phương thức thủ đoạn, địa bàn hoạt động của loại tội phạm này.
Cũng thường xuyên thay đổi tùy vào từng thời điểm. Thông thường thì cái địa bàn.

Thì đối tượng nó có thể nó có lấy giãn ra những địa bàn khác.
Thì bây giờ giai đoạn trong thời gian hiện nay thì cướp giật nó cũng không phải là nó mang tính co cụm như thế nữa.
Mà nó có thể tỏa ra khắp các địa bàn khi nó lợi dụng cái sơ hở của người dân nó hoạt động.
Ngoài sự quyết liệt của các lực lượng chức năng mà mũi nhọn là cảnh sát hình sự.
Bên cạnh đó cần sự chung tay của người dân, cẩn trọng lưu ý hơn trong việc giữ gìn bảo vệ tài sản.
Đồng thời khi gặp phải trộm cắp cướp giật, người dân nên trình báo ngay cho lực lượng chức năng.
Để kịp thời xử lý, tránh giằng co với những đối tượng này vì chúng thường rất manh động.
Dễ gây hại đến sức khỏe và tính mạng của bản thân.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là tại các cổng trường.
Thì trong thời gian qua, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Đặc biệt là tuyên truyền nhắc nhở các em, các bậc phụ huynh chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Chính vì thế mà nhận thức việc chấp hành luật giao thông trong học sinh sinh viên.
Đã nâng lên đáng kể.
Đây là những hình ảnh được ghi lại trước cổng một trường học nằm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Theo ghi nhận đến giờ tan trường, hàng chục xe gắn máy thản nhiên đậu dưới lòng đường gây cản trở giao thông.
Phụ huynh học sinh chở ba không đội nón bảo hiểm hay đi ngược chiều.
Còn tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Hòa Bình.
Việc vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt trong giờ tan trường cũng diễn ra thường xuyên.
Không khó để bắt gặp những cảnh học sinh đi ngược chiều bất chấp những nguy hiểm về tai nạn giao thông.
Thực tế cho thấy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu thời gian qua.
Vấn đề đảm bảo an toàn giao thông cho học sinh sinh viên còn gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt đối với các trường nằm trên tuyến đường chính.
Bởi do số lượng học sinh, lượng người và phương tiện giao thông đông.
Không gian trước cổng trường tại một số điểm lại không đủ rộng, cơ sở hạ tầng còn nhiều bất cập.
Từ đó tiềm mẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Thì vào cái giờ cao điểm, đặc biệt là buổi sáng và buổi chiều.
Thì cái lưu lượng của các em học sinh đến trường là rất đông.
Thì sẽ tạo ra một số cái điểm ùn tắc giao thông cục bộ.
Mà trong cái số này thì các lỗi của em thường hay vi phạm.
Thứ nhất là các em điều khiển xe chưa đủ tuổi.
Thứ hai nữa là các em đi là không đúng.
Theo chiều đi của mình, đi ngược chiều.
Và thứ ba nữa là các em đi là hàng 2, hàng 3.
Và đi không đúng làn đường, phần đường quy định.
Và thứ tư nữa là các em là chuyển hướng không đảm bảo an toàn.
Dễ gây ra các vụ va chạm tai nạn giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho học sinh sinh viên.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu tăng cường tuần tra kiểm tra.
Nhắc nhở các em học sinh sinh viên, xây dựng phương án bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Ở các điểm trường, đặc biệt trong giờ cao điểm, giờ tan trường.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông còn phối hợp với các trường.
Tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ và các quy tắc tham gia giao thông cho học sinh sinh viên.
Tổ chức lồng ghép nội dung giáo dục an toàn giao thông, phổ biến luật giao thông đường bộ cho học sinh sinh viên.
Vào các buổi ngoại khóa và trong các tiết học, các buổi chào cờ.
Sẽ phối hợp với ban hiệu nhà trường sẽ tổ chức nhiều cái lượt tuyên truyền cho các em học sinh.
Tuyên truyền về các quy định, các quy tắc của luật giao thông đường bộ để cho các em nắm, hiểu.
Và tham gia giao thông cho nó đúng hơn, đảm bảo không thể xảy ra các tình huống va chạm đáng tiếc xảy ra.
Và thứ hai nữa là đội cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với ban hiệu nhà trường.
Sẽ yêu cầu nhà trường sẽ có linh động sắp xếp cái giờ cho các em học sinh.
Các lớp ra làm sao cho nó xen kẽ, tránh tình trạng ra đồng loạt sẽ tạo ra cái ùn tắc giao thông, gây khó khăn cho các phương tiện lưu.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông, đặc biệt tại các cổng trường.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng nhà trường.
Các bậc phụ huynh cần thường xuyên nhắc nhở con em mình trong việc chấp hành luật giao thông.
Các em học sinh cần nêu cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Để đảm bảo tính mạng cho mình và người khác khi tham gia giao thông.
Trước tình hình dịch Covid-19 trong nước.
Cơ bản đã được khống chế, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đón 15 triệu lượt khách nội địa trong năm nay.
Đây là một trong những thông tin mà bà Nguyễn Thị Ánh Hoa.
Giám đốc Sở Du lịch thành phố cho biết, trong buổi họp công bố hội nghị liên kết phát triển du lịch.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố vùng Tây Bắc mở rộng, vùng Đông Bắc và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Thống kê sơ bộ cho thấy lượng khách đến tp hcm trong 2 tháng qua đang hồi phục.
Sau khi dịch được kiểm soát và dự kiến sẽ tiếp tục tăng, các doanh nghiệp lữ hành.
Nhà khách, khách sạn cũng từng bước khôi phục hoạt động kinh doanh.
Từ đầu năm đến nay, thành phố đã đón khoảng 13 triệu lượt khách nội địa, bao gồm người dân cả nước đến.
Thành phố và xu hướng đi du lịch tại chỗ, doanh thu đạt khoảng 66.000 tỷ đồng và mục tiêu cả năm vào khoảng 80.000 tỷ đồng.
Tiếp nối những kết quả đạt được từ liên kết du lịch giữa thành phố và 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Năm tỉnh vùng Đông Nam Bộ trong thời gian qua, tháng 11 này, ngành du lịch thành phố sẽ tổ chức chuỗi hội nghị liên kết phát triển du lịch.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố vùng Tây Bắc mở rộng, vùng Đông Bắc và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Nhằm vừa khôi phục kinh tế vừa phát triển du lịch, trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Mục tiêu đến cuối năm, thành phố đón khoảng 15 triệu lượt du khách, doanh thu khoảng 80.000 tỷ đồng.
Chuyển sang một thông tin về y tế, trong ngày hôm nay ngày 4 tháng 11, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Một nam thanh niên bị điện giật bất tỉnh, ngưng tim ngưng thở vừa được các bác sĩ của bệnh viện cứu sống ngoạn mục bằng kỹ thuật là hạ thân nhiệt chỉ huy.
Theo đó, bệnh nhân nam 26 tuổi ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh trong lúc sửa điện đã bị điện giật té xuống và ngưng tim ngưng thở.
Được chuyển đến bệnh viện huyện Bình Chánh, sau đó chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng hôn mê sâu.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân này được tiên lượng khá dè dặt, tỷ lệ tử vong cao. Các bác sĩ đã quyết định sử dụng kỹ thuật hạ thân nhiệt chỉ huy để điều trị.
Lúc vào thì bệnh nhân mê sâu hoàn toàn, không có đáp ứng với kích thích đau. Và chỉ sau một ngày làm kỹ thuật hạ thân nhiệt, tức là 24 tiếng.
Bệnh nhân đã từ từ hồi tỉnh và cho tới hiện nay thì bệnh nhân sau 2 ngày thì bệnh nhân hồi phục hoàn toàn.
Sinh hoạt bình thường, ăn uống bình thường.
Rất vui tại vì nhà còn vợ con, hai đứa con.
Được biết, nếu dùng kỹ thuật cấp cứu thông thường, bệnh nhân may mắn qua khỏi nhưng sẽ gặp di chứng tri giác không đảm bảo.
Với kỹ thuật hạ thân nhiệt chỉ huy, thân nhiệt bệnh nhân được hạ xuống 36 độ C, kéo dài trong 48 giờ.
Sau đó, thân nhiệt của bệnh nhân được tăng dần mỗi 0,25 độ C trong một giờ.
Nhờ sự kiểm soát thân nhiệt ổn định, chỉ sau một ngày.
Người đàn ông dần tỉnh, chức năng tim não và tri giác, ý thức hồi phục hoàn toàn, không bị di chứng. Ra thì cái này cũng là một cái sự kỳ tích. Con tôi đã như chết hoàn toàn 4 năm ngày, nhưng mà nhờ các tập thể bác sĩ trong cái khoa đó.
Kỹ thuật hạ thân nhiệt chỉ huy đã được Bệnh viện Chợ Rẫy áp dụng.
Để điều trị thành công cho nhiều trường hợp rối loạn nhịp hoặc bị ngưng tim.
Tổn thương cơ tim do điện giật, nhiều trường hợp phục hồi tốt, không để lại di chứng.